Thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong thời gian qua, bên cạnh các giải pháp ứng phó mang tính trước mắt với vấn đề tả lợn châu Phi.
Bộ đã phối hợp với ngành chức năng vào cuộc nghiên cứu sản xuất vaccine phòng dịch tả lợn châu Phi.
Ngay sau đó, các nhóm nghiên cứu đã tiến hành phân lập được virus dịch tả lợn này, đồng thời sản xuất được vaccine thử nghiệm.
Theo báo cáo của nhóm nghiên cứu, tổng thể kết quả ngăn ngừa virus tả lợn châu Phi của vaccine là có triển vọng.
Hiện nay, nhóm nghiên cứu vẫn đang tiếp tục lặp lại các thí nghiệm với nhiều góc độ khác nhau.
Đồng thời sẽ triển khai kiểm nghiệm trên diện rộng để có thể đánh giá được chính xác nhất hiệu quả miễn dịch của vaccine.